Nhân dịp chuẩn bị đón Tết Kỷ Hợi, đoàn công tác của tỉnh Quảng Nam do Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam Đinh Văn Thu dẫn đầu.
Đã đến thăm, tặng quà, chúc Tết Đảng bộ, chính quyền, nhân dân xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An.
Và cán bộ chiến sĩ các đơn vị đóng quân trên đảo Cù Lao Chàm.
Những món quà tuy không lớn nhưng đã góp phần chia sẻ, động viên người dân xã đảo.
Và những người lính canh giữ biên cương của Tổ quốc. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Năm nay đón Tết ở Cù Lao Chàm không chỉ có người dân xã đảo và cán bộ chiến sĩ các đơn vị quân đội đóng chân trên địa bàn.
Mà còn có rất nhiều du khách ở lại đón Tết cùng cư dân trên đảo.
Để người dân trên đảo đón Tết an vui, những ngày này cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 271.
Đóng quân trên đảo đã tổ chức trang trí, chuẩn bị các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Đồng thời tổ chức gói bánh chưng tặng người nghèo.
Cùng với công tác chăm lo đời sống tinh thần, vật chất cho chiến sĩ.
Các đơn vị huy động tất cả lực lượng trực sẵn sàng chiến đấu giữ bình yên biển đảo.
Đến thời điểm này thì tình hình cán bộ chiến sĩ trong toàn tiểu đoàn luôn an tâm tư tưởng.
Xác định tốt nhiệm vụ trong trực sẵn sàng chiến đấu.
Các đơn vị đều xây dựng cổng trại để đảm bảo cho chấm công trại bảo Tết.
Và tiến hành là nấu bánh chưng cùng với lại địa phương để phối hợp trong cái dịp đón Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Đoàn công tác của tỉnh đã đến thăm chúc Tết đồn biên phòng.
Tiểu đoàn 270 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam và Đảng bộ chính quyền xã đảo Tân Hiệp.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đinh Văn Thu ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực.
Của lực lượng bộ đội đóng quân trên địa bàn.
Đồng thời chúc cán bộ nhân dân và chiến sĩ đón năm mới vui tươi, an toàn.
Anh em đã tổ chức tốt cái việc bố trí lực lượng tuần tra canh gác.
Và đã làm nhiệm vụ hoàn thành rất tốt trong thời gian vừa.
Và hiện nay, theo báo cáo của các đơn vị, công tác phân công.
Và chuẩn bị lực lượng gần như trực sẵn sàng chiến đấu 100% quân số trên địa bàn của xã đảo.
Thứ hai nữa là cũng gắn bó rất là mật thiết với nhân dân.
Để cũng như đảm bảo cái tình hình nhân dân trên xã đảo vui Tết đón xuân một cách đầm ấm.
Như vậy, lãnh đạo tỉnh đánh giá rất là cao các lực lượng.
cùng với lãnh đạo tỉnh
cùng với lãnh đạo tỉnh lãnh đạo tỉnh đánh giá rất là cao các lực lượng
Cấp ủy chính quyền địa phương xã đảo Tân Hiệp.
Trong tổ chức thực hiện cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Theo kế hoạch, Tết năm nay tại đảo Cù Lao Chàm, xã Tân Hiệp, thành phố Hội An.
Sẽ tổ chức bắn pháo hoa tầm cao trong đêm giao thừa.
Nhằm tạo không khí đón Tết vui tươi cho người dân xã đảo.
Đồng thời góp phần quảng bá, thu hút và tạo ấn tượng tốt đẹp với khách du lịch trong và ngoài nước.